Kinh tế số đang diễn ra trên quy mô toàn cầu, vừa là thách thức nhưng cũng là cơ hội tốt để Việt Nam bắt kịp xu hướng phát triển công nghiệp, thương mại, cải tiến mô hình sản xuất kinh doanh theo hướng tối ưu hóa nguồn lực đầu vào, đẩy nhanh quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Trong đó hạ tầng viễn thông băng rộng được coi là hạ tầng của hạ tầng, thúc đẩy các ngành sản xuất phát triển.
Một trong những điểm cốt lõi của chính phủ điện tử và nền kinh tế số là việc các địa phương doanh nghiệp phải tập trung đổi mới công nghệ, trong đó ứng dụng công nghệ 5G là then chốt.
Mạng 5G với tốc độ nhanh hơn gấp 20 lần mạng 4G được kỳ vọng sẽ thúc đẩy sự phát triển của các công nghệ mới trong nền kinh tế số tới đây.
Tại diễn đàn công nghệ 5G ứng dụng vào chính phủ điện tử và nền kinh tế số mới được tổ chức gần đây, các chuyên gia cho rằng khi số lượng người dùng di động và nhu cầu dữ liệu tăng lên.
Thách thức mới đặt ra cho 5G là phải xử lý lưu lượng truy cập nhiều hơn với tốc độ cao hơn.
Mặt khác, tại các vùng sâu vùng xa của Việt Nam, nơi mà sóng di động còn yếu, nếu sử dụng công nghệ 5G sẽ giúp các địa phương và người dân nơi đây có thể truy cập Internet và truyền tải các dữ liệu nhanh hơn.
Tôi sẽ làm việc với cộng sự ở phía Việt Nam, thường là sẽ đưa đến những vùng thuộc khu vực miền Bắc trước, sẽ tìm những khu vực ít người, dân cư thưa thớt để phát triển ở những vùng đó trước.
Vì ở đó, người ta thật sự cần những mạng như Cavalus này.
Một trong những đơn vị tiên phong trong việc sản xuất các thiết bị vệ tinh và công nghệ 5G, 6G tốc độ cao băng thông rộng là tập đoàn viễn thông không gian mạng Covalax.
Theo đó, những thiết bị tiếp sóng của Cavalax không chỉ đáp ứng các yêu cầu về truyền tải dữ liệu, kết nối không bị gián đoạn, mà còn tiết kiệm điện năng trong bối cảnh Việt Nam đang có dự báo thiếu điện trong thời gian tới.
Đối với công nghệ của Cavalus này sẽ không dùng vào điện từ lưới điện mà dùng từ điện mặt trời.
Đối với điện mặt trời thì giá thành sẽ rẻ hơn rất nhiều so với công nghệ hiện đại bây giờ.
Khi dùng điện mặt trời, nó sẽ không tạo sức nặng cho lưới điện và nó bao trùm trong đường kính 5 đến 10 km, sẽ giúp ích cho những vùng sâu, vùng xa.
Cho tới nay, có thể coi 5G sẽ cách mạng hóa toàn bộ khu vực công nghệ không dây, trở nên hiệu quả và an toàn hơn.
Chắc chắn tác động của 5G lên sự phát triển kinh tế xã hội ở Việt Nam là cực kỳ lớn và Việt Nam sẽ phải nỗ lực đón đầu để không trở thành người về sau trong nền kinh tế.